Chính trị, Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 13, nghỉ công tác theo nguyện vọng của cá nhân. Đại tướng Lương Cường, 67 tuổi, quê ở tỉnh Phú Thọ, là Ủy viên Trung ương Đảng 3 khóa 11 đến 13, Bí thư Trung ương Đảng khóa 12, Ủy viên Bộ Chính trị khóa 13. Ông Cường nhập ngũ từ năm 1975, có nhiều năm công tác ở quân khu 2. Ông từng làm chính ủy quân đoàn 2, chính ủy quân khu 3. Năm 2011, ông giữ chức Phó Chủ nhiệm Tổng cục Chính trị Quân đội Nhân dân Việt Nam và 5 năm sau làm chủ nhiệm Tổng cục Chính trị. Tháng 1 năm 2019, ông Lương Cường được Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng thăng quân hàm lên đại tướng. Ông là người
Thường trực Ban Bí thư là chức danh do Bộ Chính trị chỉ định, có nhiệm vụ phụ trách chủ trì công việc hàng ngày của Ban Bí thư.
Ban Bí thư do Ban Chấp hành Trung ương thành lập gồm Tổng Bí thư, một số ủy viên Bộ Chính trị do Bộ Chính trị phân công và ủy viên Ban Bí thư do Ban Chấp hành Trung ương bầu.
Ban Bí thư lãnh đạo công việc hàng ngày của Đảng, gồm chỉ đạo công tác xây dựng Đảng và công tác quần chúng, kiểm tra giám sát việc thực hiện các nghị quyết, chỉ thị của Đảng về kinh tế xã hội, quốc phòng an ninh đối ngoại.
Chỉ đạo phối hợp hoạt động giữa các tổ chức trong hệ thống chính trị, quyết định một số vấn đề về tổ chức cán bộ và một số vấn đề khác theo sự phân công của Ban Chấp hành Trung ương, chỉ đạo hoặc kiểm tra việc chuẩn bị các vấn đề đưa ra Bộ Chính trị thảo luận và quyết định.
Căn cứ quy định hiện hành của Đảng, Nhà nước và xem xét nguyện vọng của cá nhân, Ban Chấp hành Trung ương Đảng đồng ý để bà Trương Thị Mai thôi giữ chức Ủy viên Bộ Chính trị, Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 13.
Ngày 16 tháng 5 năm 2024, hội nghị lần thứ 9 Ban chấp hành Trung ương Đảng khóa 13 khai mạc.
Tại hội nghị, Trung ương cho ý kiến về công tác nhân sự và xem xét kỷ luật cán bộ.
Trong đó, Trung ương xem xét cho thôi giữ các chức vụ, nghỉ công tác đối với bà Trương Thị Mai, Ủy viên Bộ Chính trị, Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 13.
Trung ương kết luận, bà Trương Thị Mai là cán bộ lãnh đạo cấp cao của Đảng và Nhà nước, được đào tạo cơ bản, trưởng thành từ cơ sở, được phân công giữ nhiều chức vụ lãnh đạo quan trọng của Đảng và Nhà nước.
Trong suốt quá trình công tác và trên các cương vị lãnh đạo, luôn nêu cao tinh thần trách nhiệm, hoàn thành tốt nhiệm vụ được giao, có nhiều đóng góp quan trọng trong công tác lãnh đạo, chỉ đạo, điều hành của Đảng và hoạt động của Quốc hội.
Tuy nhiên, theo báo cáo của Ủy ban Kiểm tra Trung ương, trong thời gian giữ cương vị Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Dân vận Trung ương, bà Mai đã có một số vi phạm khuyết điểm trong việc thực hiện quy định về những điều đảng viên không được làm, quy định về trách nhiệm nêu gương của cán bộ đảng viên, trước hết là Ủy viên Bộ Chính trị, Ủy viên Ban Bí thư, Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương Đảng, ảnh hưởng đến uy tín của Đảng và cá nhân. Nhận.

Trong quá trình công tác, bà Trương Thị Mai kinh qua nhiều chức vụ như Chủ tịch Hội Liên hiệp Thanh niên Việt Nam, Phó Chủ nhiệm Ủy ban Văn hóa Giáo dục Thanh niên Thiếu niên và Nhi đồng, nay là Ủy ban Văn hóa Giáo dục, Chủ nhiệm Ủy ban về các vấn đề xã hội, nay là Ủy ban xã hội.
Tiểu sử bà Trương Thị Mai.
Bà Trương Thị Mai sinh ngày 23 tháng 1 năm 1958, dân tộc Kinh, quê quán xã Hiền Ninh, huyện Quảng Ninh, tỉnh Quảng Bình. Ngày vào Đảng 11 tháng 10 năm 1985, ngày chính thức 11 tháng 10 năm 1986.
Chuyên môn nghiệp vụ, thạc sĩ hành chính công, cử nhân sử, cử nhân luật, lý luận chính trị cao cấp.
Ủy viên Bộ Chính trị khóa 12, 13 cho tới ngày 16 tháng 5 năm 2024.
Bí thư Trung ương Đảng khóa 12, 13 cho tới ngày 16 tháng 5 năm 2024.
Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 10, 11, 12, 13 đến ngày 16 tháng 5 năm 2024.
Đại biểu Quốc hội khóa 10, 11, 12, 13, 14, 15.
Thường trực Ban Bí thư, Trưởng Ban Tổ chức Trung ương đến ngày 16 tháng 5 năm.

Năm 1994 đến.
tháng tám năm một nghìn chín trăm chín mươi bốn đến năm hai nghìn hai bí thư trung ương đảng thanh niên cộng sản hồ chí minh
Tháng 7 năm 1997 đến nay, đại biểu Quốc hội từ khóa 10 đến khóa 15.
Tháng 3 năm 1998 đến tháng 2 năm 2003, Chủ tịch Hội Liên hiệp Thanh niên Việt Nam.
Từ năm 2002 đến năm 2007, Phó chủ nhiệm Ủy ban Văn hóa Giáo dục Thanh niên Thiếu niên và Nhi đồng của Quốc hội khóa 11.
Tháng 4 năm 2006 đến tháng 1 năm.
tháng sáu năm hai nghìn mười sáu ủy viên ban chấp hành trung ương đảng khóa mười mười một
Tháng 8 năm 2007 đến tháng 2 năm 2016, Ủy viên Ban Thường vụ Quốc hội, Chủ nhiệm Ủy ban các vấn đề xã hội của Quốc hội khóa 12.
Tháng 1 năm 2016, tại Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 12 của Đảng, được bầu vào Ban Chấp hành Trung ương Đảng.
Tại hội nghị lần thứ nhất Ban Chấp hành Trung ương Đảng, được bầu vào Bộ Chính trị.
Tháng 2 năm 2016, được Bộ Chính trị quyết định phân công tham gia Ban Bí thư Trung ương Đảng, giữ chức vụ trưởng Ban Dân vận Trung ương.
Tháng 1 năm 2021, tại Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng, được bầu vào Ban Chấp hành Trung ương.
Tại hội nghị lần thứ nhất, Ban Chấp hành Trung ương Đảng được bầu vào Bộ Chính trị.
Tháng 4 năm 2021, được Bộ Chính trị phân công tham gia Ban Bí thư Trung ương Đảng, giữ chức vụ trưởng Ban Tổ chức Trung ương.
Tháng 6 năm 2021, đại biểu Quốc hội khóa 15.
Tháng 3 năm 2023, được Bộ Chính trị phân công giữ chức Thường trực Ban Bí thư.
Tháng 5 năm 2024, thôi giữ các chức vụ Ủy viên Bộ Chính trị, Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương Đảng.
Thường trực Ban Bí thư khóa 13.
Được biết, trong ngày làm việc đầu tiên 16 tháng 5, hội nghị lần thứ 9 Ban chấp hành Trung ương Đảng khóa 13.
Đã bầu bổ sung 4 ủy viên Bộ Chính trị.
Nhân sự được bầu đều là bí thư Trung ương Đảng khóa 13, là các ông bà Lê Minh Hưng.
Chánh Văn phòng Trung ương Đảng, Nguyễn Trọng Nghĩa, Trưởng ban Tuyên giáo Trung ương, Đỗ Văn Chiến.
Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, Bùi Thị Minh Hoài, trưởng ban Dân vận Trung ương.
Ông Lê Minh Hưng sinh năm 1970, quê ở huyện Hương Sơn, tỉnh Hà Tĩnh, trình độ chuyên môn thạc sĩ chính sách công.
Ông là Bí thư Trung ương Đảng khóa 13, Ủy viên Trung ương Đảng khóa 12, 13, đại biểu Quốc hội khóa 15.
Ông Hưng từng giữ nhiều vị trí như phó trưởng phòng, rồi trưởng phòng Ngân hàng Phát triển Châu Á ADB.
Vụ Hợp tác Quốc tế, Phó Vụ trưởng rồi Vụ trưởng Vụ Hợp tác Quốc tế, Vụ trưởng Vụ Tổ chức Cán bộ, Ngân hàng Nhà nước Việt Nam.
Tháng 10 năm 2021, ông làm Phó Thống đốc Ngân hàng Nhà nước Việt Nam.
Năm 2014, ông giữ chức Phó Chánh Văn phòng Trung ương Đảng trong 2 năm.
Rồi trở về giữ chức thống đốc Ngân hàng Nhà nước Việt Nam từ tháng 4 2016 đến tháng 10 2017.
Từ tháng 10 năm 2020, ông Lê Minh Hưng được Bộ Chính trị điều động phân công giữ chức Chánh Văn phòng Trung ương Đảng cho đến nay.
Bà Bùi Thị Minh Hoài sinh năm 1965, quê ở xã Thanh Tân, huyện Thanh Liêm, tỉnh Hà Nam, trình độ chuyên môn thạc sĩ, cử nhân luật.
Bà Bùi Thị Minh Hoài là Ủy viên Trung ương Đảng khóa 10 dự khuyết, 11, 12, 13, đại biểu Quốc hội khóa 15.
Bà Bùi Thị Minh Hoài có thời gian dài gắn bó với ngành thanh tra, kiểm tra và từng giữ các chức vụ.
Phó chủ nhiệm Ủy ban Kiểm tra Tỉnh ủy Hà Nam, Bí thư Thành ủy Phủ Lý, Phó Chủ tịch Thường trực Hội Nông dân Việt Nam.
Tháng 3 2011, bà giữ chức Phó Chủ nhiệm Ủy ban Kiểm tra Trung ương, rồi Phó Chủ nhiệm Thường trực Ủy ban Kiểm tra Trung ương. Từ tháng
4 năm 2021, bà làm trưởng Ban Dân vận Trung ương cho đến nay.
Ông Nguyễn Trọng Nghĩa, sinh năm 1962, quê quán ở xã Tân Đông, huyện Gò Công Đông, tỉnh Tiền Giang.
Trình độ chuyên môn cử nhân khoa học xã hội và nhân văn.
Ông là Bí thư Trung ương Đảng khóa 13, Ủy viên Trung ương Đảng khóa 12, 13, đại biểu Quốc hội khóa 14, 15, quân hàm thượng tướng.
Ông từng giữ các chức vụ Phó phòng, trưởng phòng tuyên huấn Cục Chính trị, Quân khu 7, Phó Chính ủy.
Rồi chính ủy sư đoàn 5 quân khu 7, phó chủ nhiệm chính trị quân khu 7, chính ủy quân đoàn 4.
Từ tháng 9 năm 2012 đến tháng 1 năm 2021, ông làm Phó chủ nhiệm Tổng cục Chính trị Quân đội Nhân dân Việt Nam.
Ông giữ chức trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương từ tháng 2 năm 2021 cho đến nay.
Ông Đỗ Văn Chiến sinh năm 1962, quê ở huyện Sơn Dương, tỉnh Tuyên Quang, trình độ cử nhân nông nghiệp.
Ông là Ủy viên Trung ương Dự khuyết khóa 10, Ủy viên Trung ương Đảng khóa 11, 12, 13, đại biểu Quốc hội khóa 13.
Ông Chiến lần lượt kinh qua nhiều chức vụ quan trọng ở Tuyên Quang, Phó Chủ tịch UBND huyện Sơn Dương.
Phó trưởng ban tổ chức tỉnh ủy, bí thư huyện ủy, Chủ tịch Hội đồng Nhân dân huyện Yên Sơn.
Tháng 9 2001, ông làm phó chủ tịch, rồi phó chủ tịch thường trực Ủy ban nhân dân tỉnh Tuyên Quang và trở thành chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Tuyên Quang sau đó.
Tháng 8 năm 2011, ông được luân chuyển giữ vị trí Bí thư Tỉnh ủy Yên Bái, nhiệm kỳ 2010.
Tháng 2 năm 2015, ông làm Thứ trưởng, Phó Chủ nhiệm Ủy ban Dân tộc và giữ chức Bộ trưởng, Chủ nhiệm Ủy ban Dân tộc từ tháng.
4 2016. Ông giữ chức Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam khóa 9, nhiệm kỳ 2019-2024, từ tháng 4 năm 2021 cho tới nay.